Nhân kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ, sáng nay tại Hà Nội.
Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức diễn đàn Việt Mỹ.
Thúc đẩy sự tham gia của phụ nữ trong hội nhập quốc tế.
Diễn đàn đã trao đổi chia sẻ những kinh nghiệm, giải pháp hỗ trợ phụ nữ.
Tăng cường tham gia hội nhập kinh tế quốc tế, trong đó nhấn mạnh đến việc tạo điều kiện.
Nâng cao năng lực và trao quyền cho nữ giới, giúp nữ giới vượt qua thách thức.
Và hồi phục sau đại dịch Covid-19, tận dụng các cơ hội từ hội nhập quốc tế.
Bên cạnh đó thì các đại biểu cũng khẳng định tầm quan trọng của giao lưu nhân dân.
Trong quan hệ Việt Mỹ, đồng thời đưa ra các sáng kiến để góp phần củng cố.
và phát huy vai trò của phụ nữ trong giao lưu nhân dân hai nước.
Thúc đẩy nâng tầm quan hệ đối tác toàn diện giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.